Thưa quý vị, theo quy luật thì trộm cắp thường diễn ra vào ban đêm.
Nhưng mới đây tại Nam Định, kẻ gian lại đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản ngay giữa ban ngày.
Sau khi đột nhập vào nhà, kẻ trộm đã đập kết sắt, vơ vét hết tài sản có giá trị.
Sau 7 giờ đồng hồ liên tục xác minh truy tìm đối tượng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã xác minh chính xác và bắt giữ kẻ trộm.
Đối tượng thực hiện vụ trộm kết sắt giữa ban ngày.
Là Vũ Hoàn Sơn và Trần Anh Tú cùng chú tại thành phố Nam Định.
Vào 8 giờ sáng ngày 13 tháng 3, Sơn và Tú đã phá cổng cửa, đột nhập vào nhà.
Một người dân tại xã Mỹ Xá, thành phố Nam Định để trộm cắp tài sản.
Sau khi đột nhập vào nhà, bọn chúng đã trộm được 5 chiếc đồng hồ đeo tay, một tivi, một két sắt.
Bên trong két có hai cây vàng, hai dây chuyền vàng, bốn nhẫn vàng, hai lắc tay, hai mặt dây chuyền.
Và một số tờ tiền đô mệnh giá 100 đô la Mỹ và 2 đô la Mỹ.
Trước đó vào trưa ngày 8 tháng 3, Sơn và Tú cũng đã.
Phá cửa đột nhập vào nhà một người dân tại phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Phá kết sắt trộm tài sản. Thì những cái tiền đấy thì là em đã sử dụng và đã chi tiêu cho bản thân. Ở hàng nước là ông đi ông nói là kiểu như ông đi ông làm kiểu như chỉ đi ăn trộm những cái nhà mà kiểu như công nhân.
Viên chức thì là người ta đi làm vào buổi sáng. Vũ Hoàn Sơn đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Được phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nam Định đưa vào diện quản lý, theo dõi.
Để có tiền tiêu xài, Sơn rủ Tú thuê xe ô tô làm phương tiện đi trộm cắp tài sản vào ban ngày.
Bọn chúng thường chọn những gia đình công chức có điều kiện về kinh tế.
Khi đã chọn được mục tiêu, bọn chúng sẽ phục sẵn từ đêm hôm trước.
Đợi đến sáng hôm sau, khi gia chủ khóa cửa đi làm.
Sẽ đột nhập vào nhà trộm kết sắt và những tài sản có giá trị.
Hai đối tượng đã có rất nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Là trước đó thì đối tượng đã điều tra kỹ về quy luật của chủ nhà.
Khi mà đợi chủ nhà đi làm hoặc đi vắng hết thì các đối tượng tiến hành.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định đang tích cực thu hồi tài sản trả lại cho nạn nhân.
Đồng thời triển khai các biện pháp tuần tra kiểm soát về phòng chống trộm tài sản.
Nhất là tuyên truyền về thủ đoạn trộm cắp ban ngày đến từng hộ gia đình.
Theo đó, các hộ gia đình cũng cần gia cố nhà cửa.
Đóng khóa cẩn thận và nên sử dụng các loại khóa có chức năng chống trộm.
Không nên để nhiều tiền mặt, tài sản có giá trị cao ở trong nhà.
Việc chủ động phòng ngừa sẽ vô hiệu hóa hoặc làm giảm thiểu thiệt hại trong các vụ trộm đột nhập.